Theo dòng chảy thời gian, nhiều nét văn hóa truyền thống của dân tộc Ê Đê tại Khánh Hòa đang dần bị mai một.
Hơn 10 năm trước, gần một nửa số hộ người Ê đê tại xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Sinh sống bằng nghề dệt thổ cẩm truyền thống, đan gùi.
Nhưng hiện nay những nghề này đang dần mai một.
Do vậy, việc bảo tồn gìn giữ bản sắc văn hóa là một trong những vấn đề cần được quan tâm của ngành văn hóa.
Và chính đồng bào dân tộc Ede.
Cũng giống bao người cao tuổi khác ở xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Ông Y Hi luôn trăn trở lo lắng văn hóa dân tộc Ê Đê dần bị lãng quên, chìm vào quá khứ.
Tầm nghiên cứu và giữ tốt, cái đó là một cái cần phải yêu cầu cái trong để tồn tại. Phải quan tâm hỗ trợ những nền văn hóa tốt đẹp trước đây còn lại. Trước nguy cơ văn hóa dân tộc Ê Đê bị mai một, tỉnh Khánh Hòa đã có nhiều chính sách bảo tồn.
Như trang bị mã la cho các địa phương, mở lớp dạy nhạc cụ, phục dựng lễ hội, trang phục, siêu tầm hiện vật.
Tuy nhiên, công tác nghiên cứu sưu tầm còn mang tính giàn trải, chưa chuyên sâu.
Chủ yếu là của một vài cá nhân đam mê, kinh phí phục vụ công tác bảo tồn văn hóa, đào tạo nghề truyền thống vẫn còn hạn chế.
Thì mong các cơ quan chính quyền từ tỉnh đến thị xã và địa phương có những cái giải pháp.
Bằng những cái giải pháp cụ thể như là hỗ trợ kinh phí, rồi là mở các cái lớp dạy học về nghệ thuật đánh cồng chiêng.
Về đan lát, về dệt vải để mà giữ lại những cái di sản văn hóa của vật thể và phi vật thể của đồng bào.
Nếu chỉ có sự nỗ lực của các cấp chính quyền địa phương trong tổ chức phong trào hội thi, kêu gọi người dân thì chưa đủ mạnh để vực dậy nền văn hóa giàu bản sắc của người Ê Đê.
Vì vậy rất cần sự chung tay của toàn xã hội, đặc biệt ngành du lịch Khánh Hòa nên tiên phong định hướng phát triển.
Lấy thế mạnh du lịch để gìn giữ phát huy giá trị văn hóa, lấy mô hình du lịch văn hóa để kêu gọi chính đồng bào dân tộc Ê đê, nhất là thế hệ trẻ, chung tay gìn giữ.
Có như vậy, văn hóa dân tộc Ê đê mới phát huy được giá trị, trường tồn mãi với thời gian.